Của Bộ Y tế và khai báo y tế tại trạm y tế xã phường thị trấn nơi cư trú lưu trú. Thưa quý vị thân mến, nhiều người mắc COVID-19 khỏi bệnh thường cho rằng bản thân đã có miễn dịch bền vững.
Điều này là hoàn toàn sai.
Chưa có bài báo khoa học nào trên thế giới xác định rằng sự tương tác giữa kháng thể có được.
Sau khi nhiễm bệnh tự nhiên và kháng thể có được sau khi chủng ngừa.
Có thể đối phó được với tất cả biến chủng của SARS-CoV-2.
Biến chủng Delta có tốc độ lây nhiễm nhanh khiến Việt Nam có hơn 1,8 triệu người bị lây nhiễm.
Trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, đa số F không triệu chứng.
Biểu hiện nhẹ, đặc biệt ở nhóm người trẻ khỏe không có bệnh lý nền.
Tuy nhiên, điều này khiến cho người có suy nghĩ chủ quan và lầm tưởng rằng.
Sau khi vượt qua giai đoạn mắc Covid-19, cơ thể sẽ có thể miễn dịch bền vững.
Và không cần thiết phải tiếp tục thực hiện 5K.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng bộ môn nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tỏ ra ngạc nhiên trước thông tin.
Nhiều người cho rằng bệnh nhân khỏi Covid-19 sẽ có kháng thể miễn nhiễm với SARS-CoV-2.
Hay biến chủng mới.
Bác sĩ Vân An chia sẻ.
Sau khi khỏi bệnh, tương tự việc chúng ta có thêm một lần kháng thể.
Ngoài ra, chưa có bài báo khoa học nào trên thế giới xác định rằng.
Sự tương tác giữa kháng thể có được sau khi nhiễm bệnh tự nhiên.
Và kháng thể có được sau khi chủng ngừa có thể đối phó được với tất cả loại biến chủng.
Của SARS-CoV-2, do đó không có chuyện miễn nhiễm hoàn toàn sau khi khỏi COVID-19.
Chuyên gia này khuyến cáo.
Người dân không nên chủ quan vào thông tin này và truyền tay nhau.
Sau đó lơ là để bản thân bị lây nhiễm.
Còn bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Hữu Tiến, trưởng khoa hồi sức cấp cứu.
Bệnh viện quận Bình Thạnh, tp Hcm cũng nhấn mạnh.
Việc người khỏi bệnh vẫn còn nguy cơ gặp di chứng hậu Covid-19.
Bác sĩ Tiến chia sẻ.
Đa số người trẻ khỏe sẽ dần dần ổn định sức khỏe trong thời gian ngắn.
Một số ít người trường hợp gặp di chứng hậu Covid-19 nặng hơn.
Cần điều trị kéo dài.
Tuy nhiên, người khỏi bệnh cần nghỉ ngơi, chú ý dinh dưỡng và vận động.
Không nên đọc các thông tin có yếu tố dọa dẫm trên mạng xã hội.
Và gây nên tâm lý sợ hãi.
Theo ông, sau khi khỏi bệnh vài tuần đến vài tháng.
Cơ thể sản sinh lượng kháng thể rất nhiều.
Tuy nhiên, lượng kháng thể này sẽ giảm dần theo thời gian nên không thể chủ quan.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng không ngoại trừ trường hợp dương tính giả.
Hoặc sai sót trong kết quả test nhanh.
Lý giải rõ hơn về điều này, bác sĩ tiến sĩ cho rằng trong giai đoạn bùng phát dịch.
Ngành y tế đã dựa vào test nhanh kháng nguyên để chẩn đoán và kịp thời cách ly.
Theo dõi điều trị f, kể cả chấp nhận kết quả người dân tự làm.
Điều này dễ dẫn đến một số trường hợp có thể dương giả do kỹ thuật.
Chất lượng test nhanh hoặc có thể do bệnh khác.
Nhiều người nghĩ rằng bản thân từng là F0, nhưng thực tế có thể chưa phải.
Do đó, người khỏi Covid-19 tốt nhất vẫn chấp nhận nghiêm túc thông điệp 5K.
Và phải tiêm vaccine.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, bác sĩ Tiến chia sẻ.
Theo thống kê của Trung tâm Phục hồi chức năng, vật lý trị liệu hậu Covid-19.
Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức. Tính đến nay, đơn vị này đã tiếp nhận khoảng
Trường hợp F khỏi bệnh đến khám do các vấn đề tâm lý và hô hấp.
Trong số các bệnh nhân đến khám, khoảng 80% F khỏi bệnh thường cảm thấy mệt mỏi.
Trầm cảm 66%, sơ phổi 61%, mất ngủ 45%, nhức đầu 44%, rối loạn tập trung 27.
Rụng tóc 25% có xu hướng kéo dài hơn 4 tuần, thậm chí nhiều tháng.
Ngoài ra, F0 khỏi bệnh cần tăng cường sức khỏe như uống nhiều nước và rau quả.
Tập thể dục đều đặn, tập thở để hạn chế các ảnh hưởng của các triệu chứng hậu Covid-19.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đang có những diễn biến phức tạp.
Tính từ ngày 26 tháng 12 năm 2021 đến nay, hơn 60 trường học ở hầu hết các địa phương.
Trên địa bàn tỉnh đã phải cho học sinh tạm dừng việc học trực tiếp tại trường.
Chuyển sang hình thức học trực tuyến tại nhà.
Theo báo cáo của Sở Y tế Ninh Bình, đến nay toàn tỉnh Ninh Bình hiện có 26 ổ dịch với 960 ca bệnh.
Nhiều ca ghi nhận ở những nơi tập trung đông người như trường học, công ty, doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh và lây lan ra diện rộng ở nhiều nơi trong tỉnh.
Do diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19, số lượng ca F0 tăng nhanh.
Vượt quá số giường bệnh tại các cơ sở y tế dự kiến dành cho điều trị F thể nhẹ hoặc không triệu chứng.
Cùng với đó, các cơ sở cách ly tập trung tại các huyện, thành phố trong tỉnh cũng đều quá tải.
Lực lượng làm nhiệm vụ, nhất là ngành y tế trong công tác dự phòng, chăm sóc, điều trị.
Chịu nhiều áp lực và quá tải tại nhiều địa phương.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Ninh Bình, tính từ ngày 26 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 9 tháng 1 năm 2022.
Trường học ở hầu hết các địa phương trong tỉnh học sinh phải tạm dừng đến trường.
Chuyển sang hình thức học trực tuyến.
Đến nay, toàn ngành giáo dục tỉnh Ninh Bình đã ghi.
Nhận trên 300 trường hợp F là cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh các trường học trong tỉnh.
Theo số liệu của ngành y tế Ninh Bình, hôm qua mùng 10 tháng 1 trên địa bàn tỉnh ghi nhận 103 ca mắc Covid-19.
Tăng 17 ca so với hôm qua mùng 9 tháng 1.
Toàn tỉnh hiện có 26 ổ dịch, trong đó phát hiện thêm một ổ dịch mới là ổ dịch liên quan đến trường tiểu học Quang Trung.
Thành phố Ninh Bình ba ca.
Các ổ dịch liên quan đến công ty Kim Sáng huyện Nho Quan, ổ dịch liên quan đến trường tiểu học.
Trung học cơ sở Lý Tự Trọng.
Thành phố Ninh Bình vẫn ghi nhận các ca mắc mới trong ổ dịch.
Chuyển sang một thông tin đáng buồn là tại Tiền Giang, nhiều bệnh nhân COVID-19 đã chủ quan.
Giấu bệnh, tự ý điều trị tại nhà, dẫn đến chuyển nặng và tử vong.
Chủ quan, giấu bệnh, tự điều trị tại nhà mà không khai báo với y tế địa phương.
Đến khi bệnh chuyển nặng không kịp đưa đi cấp cứu, nhiều trường hợp đã dẫn tới tử vong.
Đó là tình trạng đang xảy ra ở tỉnh Tiền Giang.
Ngoài ra, một số chính quyền địa phương và cơ quan y tế cũng chưa thực hiện tốt việc quản lý.
Theo dõi, chưa chủ động thu dung điều trị những trường hợp bệnh nặng theo quy định của Bộ Y tế.
Nhằm hạn chế hiện tượng còn nhiều trường hợp mắc Covid-19 điều trị tại nhà tử vong.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang ban hành công văn số 113 UBND KGVX về việc chấn chỉnh.
Việc người mắc Covid-19 điều trị tại nhà tử vong.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu giám đốc Sở Y tế chỉ đạo hệ thống y tế, đặc biệt là y tế tuyến cơ sở.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo chính quyền cơ sở nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Về việc để xảy ra tình trạng F điều trị tại nhà tử vong do những nguyên nhân chủ quan trong thời gian vừa qua.
Các bệnh viện dã chiến tầng 2, tầng 3 phải tiếp nhận người bệnh đúng quy định, đúng đối tượng để tránh quá tải.
Chuẩn bị sẵn sàng thu dung điều trị những trường hợp bệnh nặng theo quy định của Bộ Y tế.
Theo Sở Y tế tỉnh Tiền Giang, trong ngày 10 tháng 1, toàn tỉnh ghi nhận 34 ca mắc mới.
Toàn tỉnh hiện có 6.564 bệnh nhân đang được điều trị, trong số này có trên 80% F điều trị tại nhà.
Về tình trạng sức khỏe bệnh nhân, có trên 95% bệnh nhân vừa và nhẹ, hơn 4% bệnh nhân nặng và 0,09% bệnh nhân nguy kịch.
Thưa quý vị và các bạn, trong lúc tình hình dịch bệnh tại thành phố Hà Nội diễn biến căng thẳng.
Lợi dụng thời điểm bệnh nhân f tự điều trị tại nhà, nhiều kẻ đã mạo danh bác sĩ để lôi kéo người bệnh.
Điều trị theo phác đồ riêng nhằm thu lợi bất chính.
Hiện tại Hà Nội có khoảng 25.000 ca dương tính với SARS-CoV-2 đang điều trị tại nhà.
Và dự báo con số này sẽ tiếp tục tăng lên trong những ngày tới đây.
Từ lúc dịch bùng phát mạnh đã có rất nhiều hội nhóm trên mạng xã hội được lập ra.
Nhằm hỗ trợ chia sẻ thông tin về chữa trị COVID-19 tại nhà để người bệnh tham khảo.
Dù mới lập được chưa đầy một tháng nhưng group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà.
Đã có tới hàng chục nghìn thành viên được các bác sĩ quân y tư vấn điều trị miễn phí.
Tại đây, sau khi bệnh nhân đăng tải những câu hỏi liên quan đến COVID-19.
Các bác sĩ sẽ trả lời bằng cách bình luận phía dưới.
Số điện thoại của các bác sĩ và các bài viết tổng hợp thắc mắc được nhiều người quan tâm.
Cũng như ghim lên đầu trang để tiện lợi cho người bệnh.
Nhóm được lập ra hoàn toàn miễn phí, không bán bất cứ một loại thuốc hay vật tư y tế nào.
Chính vì thế, nhóm nhận được rất nhiều sự ủng hộ và quan tâm từ những người bệnh đang điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, đây cũng là nơi bị các đối tượng xấu lợi dụng để tung ra các chiêu trò lừa đảo bệnh nhân F.
Đang cách ly tại nhà.
Mới đây, một số người bệnh trong group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà.
Đã phản ánh tình trạng một số đối tượng xấu mạo danh là bác sĩ và nhắn tin chèo kéo chữa bệnh.
Cụ thể, sau khi người nhà bệnh nhân đăng bài trong group để xin tư vấn của bác sĩ.
Thì những kẻ này liền bình luận vào bài viết và xưng là bác sĩ, giám đốc, chuyên môn ở những bệnh viện lớn.
Sau đó tự động nhắn tin riêng cho người bệnh.
Anh M, người bị nhắn tin dụ dỗ chữa bệnh chia sẻ.
Chỉ sau vài phút đăng tải bài viết hỏi về cách chữa trị COVID-19 cho mẹ của mình.
Ngay lập tức tôi nhận được tin nhắn của đối tượng có nick Facebook là Thủy Tiên.
Dù là 12 giờ đêm nhưng đối tượng này vẫn rất nhiệt tình, đòi gọi điện, bảo tôi bật loa ngoài để nói chuyện với bà.
Đối tượng mạo danh này còn nói rằng sẽ họp bàn với ban lãnh đạo bệnh viện để đưa ra phương án chữa trị.
Thậm chí còn muốn đến tận nhà chữa bệnh ngay để đưa ra các phác đồ điều trị lâu dài.
Theo chia sẻ của anh M, mánh khóe của các đối tượng dùng là nhân lúc người nhà bệnh nhân đang rối.
Sẽ liên tục đưa ra những hậu quả lâu dài mà người bệnh phải chịu nhằm gây hoang mang lo sợ.
Những bác sĩ dởm này không quên tạo uy tín cho bản thân là đã điều trị khỏi bệnh cho nhiều người.
Bằng phác đồ riêng và nhắc nhở gia đình người bệnh muốn khỏi thì phải kiên trì.
Sau khi bài viết của anh M được chia sẻ, rất nhiều người khác cho biết họ cũng bị đối tượng này.
Nhắn tin chèo kéo sau khi đăng bài nhờ tư vấn y tế.
Những kẻ lừa đảo này đều dùng nick Facebook giả và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn, giám đốc bệnh viện.
Tuy nhiên, khi bị người bệnh nghi ngờ và nói là có người quen ở bệnh viện này.
Thì kẻ giả mạo liền vội xóa comment trong bài viết và biệt vô âm tính.
Sau sự việc trên, bác sĩ Hoàng Thanh Tuấn, phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình tái tạo.
Bệnh viện Bỏng Quốc gia, người sáng lập ra group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị F tại nhà.
Lưu ý người bệnh. Đối với các bệnh nhân khi tham gia group cần xem xét các bài viết giới thiệu.
Về bác sĩ trong group đó để có thể liên lạc.
Những người tự bắt chuyện làm quen thường là đối tượng không minh bạch rõ ràng.
Bởi các bác sĩ rất bận nên không có thời gian để tìm đến các bệnh nhân như vậy.
Bác sĩ cũng khuyên người bệnh cần nhập các thông tin từ các trang web chính thống.
Từ các cơ quan nhà nước như Sở Y tế, Bộ Y tế và các bệnh viện uy tín.
Hay những bác sĩ có thông tin rõ ràng.
Tại Nghệ An, sau khi phát hiện chùm ca mắc.
Tại công ty cổ phần may Minh Anh Kim Liên, tỉnh vẫn liên tục phát hiện các ca mắc mới.
Tính đến sáng ngày 11 tháng 1, Nghệ An ghi nhận 41 ca dương tính mới trong 12 giờ qua.
Vào sáng ngày 11 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An thông tin.
Trong 12 giờ qua, từ 18 h ngày 10 tháng 1 đến 6 h ngày 11 tháng 1 năm 2022.
Nghệ An ghi nhận 41 ca dương tính mới với COVID-19 tại chính địa phương.
Thành phố Vinh có 12 ca, Quỳnh Lưu 11 ca, thị xã Hoàng Mai 4 ca.
Yên Thành 4 ca, Nghi Lộc 3 ca, Quỳ Hợp 3 ca, Diễn Châu 2 ca, Nam Đàn 1 ca và thị xã Thái Hòa 1 ca.
Trong đó có 9 ca trong cộng đồng tại 6 địa phương: Quỳnh Lưu 4, Quỳ Hợp 1, Thái Hòa 1, Thành phố Vinh 1.
Yên Thành 1, Nghi Lộc 1, 32 ca đã được cách ly từ trước, 23 ca là F1, 7 ca từ ngoài tỉnh có dịch về.
Một ca trong khu cách ly, một ca từ Lào về, ghi nhận 10 ca có triệu chứng, 31 ca không có triệu chứng.
Tích lũy từ đầu mùa dịch đến nay.
Trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 9.247 ca mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Thành phố Vinh 1.330 ca, Quỳnh Lưu 832 ca, Nghi Lộc 619 ca, Yên Thành 582 ca, thị xã Hoàng Mai 568 ca.
Diễn Châu 543 ca, Quỳ Châu 356 ca, Quế Phong 471 ca, Thanh Chương 419 ca, Đô Lương 395 ca.
Con Cuông 380 ca, Tân Kỳ 362 ca, Quỳ Hợp 341 ca.
Nam Đàn 339 ca, Nghĩa Đàn 337 ca, Hưng Nguyên 317 ca, Kỳ Sơn 279 ca, thị xã Cửa Lò 200 ca, Tương Dương 173 ca.
Anh Sơn 117 ca, thị xã Thái Hòa 107 ca.
Lũy tích số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh, ra viện là 7.951 bệnh nhân.
Lũy tích số bệnh nhân tử vong là 36 bệnh nhân, số bệnh nhân hiện đang điều trị là 1.260 bệnh nhân.
Như vậy, tính đến sáng ngày 11 tháng 1, tại Nghệ An đã phát hiện 9.247 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2, tỉnh đánh giá mức độ nguy cơ, điều chỉnh tăng cấp độ dịch.
Trên cơ sở đó ban hành văn bản chỉ đạo hạn chế các hoạt động tương ứng, thường xuyên tuyên truyền.
Nâng cao ý thức, trách nhiệm của những người dân trong việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Thực hiện nguyên tắc 5K theo đúng quy định.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, giới chức y tế Mỹ và Pháp đã cho phép nhân viên y tế bị nhiễm virus corona tiếp tục làm việc.
Nếu họ không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Theo hãng tin AP, tại Mỹ, động thái trên là nhằm ứng phó với tình trạng thiếu hụt nhân viên trầm trọng tại các bệnh viện.
Và số ca mắc Covid-19 tăng vọt do biến thể Omicron gây ra.
Nhà chức trách y tế California cuối tuần trước thông báo các nhân viên bệnh viện có kết quả xét nghiệm dương tính với virus corona.
Nhưng không có triệu chứng có thể tiếp tục làm việc.
Một số bệnh viện tại Rhode Island và Arizona cũng thông báo với nhân viên mắc COVID-19 rằng họ có thể tiếp tục công việc.
Nếu không có triệu chứng hoặc bị nhẹ.
Biến thể Omicron dễ lây nhiễm đã làm bùng nổ các ca mắc mới ở Mỹ tới trên trung bình 700 ca một ngày, vượt qua kỷ lục một năm trước.
Số người Mỹ mắc COVID-19 hiện được điều trị trong bệnh viện là khoảng 110.000 ca, chỉ thấp hơn một chút so với mức đỉnh 124.000 ca vào tháng 1 năm ngoái.
Nhiều bệnh viện không chỉ ngập trong các ca bệnh mà còn thiếu nhân lực trầm trọng do có quá nhiều nhân viên nghỉ việc vì mắc Covid-19.
Tháng trước, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết các nhân viên y tế mắc COVID-19.
Không có triệu chứng có thể trở lại làm việc sau 7 ngày có kết quả âm tính, nhưng thời gian cách ly có thể giảm thêm nếu bệnh viện thiếu người.
Tuần trước, Pháp cũng thông báo cho phép các nhân viên y tế mắc COVID-19 có triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng tiếp tục chăm sóc bệnh nhân thay vì cách ly.
Mới đây, giám đốc điều hành tập đoàn Pfizer cho biết, công ty ông đang hợp tác cùng BioNTech để sản xuất lại vaccine.
nhắm vào biến thể Omicron và có thể tung ra thị trường vào tháng 3.
Giám đốc điều hành tập đoàn dược phẩm Mỹ Pfizer, ông.
Albert Bourla vào hôm 10 tháng 1 cho biết công ty ông đang phát triển một loại vaccine được thiết kế nhằm cụ thể vào biến thể Omicron.
Và có thể sẵn sàng tung ra thị trường vào tháng 3.
Hãng tin Reuters dẫn lời ông Bourla cho hay, Pfizer và đối tác của họ, công ty công nghệ sinh học Đức BioNTech.
Đang làm việc cùng nhau trên các phiên bản vaccine đặc trị Omicron.
Cũng như một phiên bản vaccine khác bao gồm thành phần cả hai loại vaccine cũ và mới này.
Theo ông, Pfizer có thể sẵn sàng nộp đơn xin phê duyệt loại vaccine này.
Theo quy định của Mỹ và tung ra thị trường vào khoảng tháng 3, thêm rằng năng lực sản xuất của công ty đã được tăng cường.
Nên sẽ không có vấn đề gì nếu chuyển đổi ngay lập tức giữa vaccine hiện tại với loại mới.
Trước đó cùng ngày, Pfizer đã công bố ba thỏa thuận để mở rộng việc sử dụng công nghệ mRNA.
RNA thông tin là vật chất di truyền giúp cho cơ thể tạo ra protein mà công ty sử dụng trong vaccine của họ.
Bao gồm một hợp đồng trị giá tới 1,35 tỷ USD với công ty chỉnh sửa gen Beam.
Các nhà sản xuất dược phẩm Mỹ đang tìm cách thúc đẩy sự phát triển của vaccine và phương pháp điều trị dựa trên mRNA.
Để chống lại đại dịch COVID-19, Reuters đưa tin.
Ngoài ra, Pfizer cũng sẽ hợp tác với công ty công nghệ sinh học Codex DNA để tận dụng công nghệ độc quyền về sinh học.
Nhằm tăng cường hiệu quả của vaccine, sử dụng công nghệ mRNA cũng như thuốc điều trị và các sản phẩm sinh học khác.
Phần cuối bản tin là những thông tin về tình hình COVID-19 tại Trung Quốc.
Vì lo ngại dịch COVID-19 lây lan rộng.
Đặc biệt là biến thể Omicron, và thời điểm Tết truyền thống đang đến gần.
Ít nhất 7 tỉnh và thành phố của Trung Quốc đã ban hành thông báo khuyến khích người dân hạn chế đi lại và ở lại địa phương trong kỳ nghỉ.
Dịch Covid-19 do biến thể Omicron ở Trung Quốc đã lây lan từ Thiên Tân sang thành phố An Dương, tỉnh Hà Nam.
Trong bối cảnh dịch bệnh đã tiến sát Bắc Kinh và đặt ra không ít thách thức.
Nhiều địa phương ở nước này một lần nữa lại phải kêu gọi người dân hạn chế di chuyển trong dịp Tết.
Thông báo trên được ban hành trong bối cảnh một số nơi ở Trung Quốc đang chứng kiến sự bùng phát trở lại của Covid-19.
Các ca bệnh tăng ở nhiều tỉnh như Hà Nam, Thiểm Tây và cuộc chiến quy mô đầu tiên chống lại Omicron.
Đã chính thức diễn ra ở thành phố Thiên Tân, miền Bắc Trung Quốc.
Khi cơ quan kiểm soát bệnh tật cho biết đại dịch tại đây có thể tiềm ẩn từ trước đó 15 đến 21 ngày.
Bỏ lỡ mất thời điểm vàng kiểm soát dịch bệnh là 7 ngày.
Điều này buộc Thiên Tân phải tiến hành các đợt xét nghiệm đại trà đối với gần 14 triệu dân.
Đây cũng là thành phố có quy mô dân số trên 10 triệu.
Xếp sau Tây An của tỉnh Thiểm Tây và Trịnh Châu của tỉnh Hà Nam phải xét nghiệm toàn dân.
Số liệu của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc vừa công bố vào ngày 11 tháng 1 cho thấy.
Nước này ghi nhận thêm 110 ca Covid-19 trong nước một ngày trước đó.
Nhiều nhất là tỉnh Hà Nam 87 ca, Thiên Tân có thêm 10 trường hợp.
Riêng thành phố An Dương, tỉnh Hà Nam đã phát hiện 58 trường hợp mắc Covid-19.
Từ 0 giờ ngày 10 tháng 1 đến 8 giờ ngày 11 tháng 1.
Nhằm ngăn chặn Omicron.
Thành phố 8 triệu dân này đã buộc phải yêu cầu tất cả người dân trong nhà.
Và các phương tiện không thiết yếu cũng bị cấm ra đường.
Cách Thiên Tân hơn 100 km, Bắc Kinh đang trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Và theo dõi chặt chẽ tình hình dịch ở Thiên Tân.
Khi cách Tết và Thế vận hội mùa đông chỉ còn vài tuần.
Trong thông báo mới nhất, ngoài Bắc Kinh, Thượng Hải, Thiên Tân, Hà Nam, Chiết Giang.
Quảng Tây và Nội Mông đã kêu gọi người dân ở lại địa phương vào dịp Tết.
Tất cả cư dân được yêu cầu hủy bỏ các chuyến đi không cần thiết.
Và không được rời khỏi thành phố trừ khi cần thiết. Thưa quý vị và các bạn, sau khi có thông báo trên, một số địa phương cho biết sẽ cung cấp các khoản trợ cấp trị giá từ 500 đến 1.000 nhân dân tệ, tương đương với 78 đến 156 đô la cho những người sẵn sàng ở lại trong kỳ nghỉ. Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên
Cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.